Chất ma túy. Theo cáo trạng, vào ngày 26 tháng 4 năm 2020, Ngô Đức Thuận có liên lạc với một người phụ nữ ở thành phố Cần Thơ để trao đổi về việc bán ma túy. Sau đó Thuận trao đổi trực tiếp với Lê Văn Cường.
Và Cường đồng ý thuê xe ô tô để đi Cần Thơ giao ma túy. Khuya ngày 28 tháng 4 năm 2020, khi đi đến đoạn đường thuộc phường 3 thành phố Vĩnh Long, xe của Thuận và Cường bị các lực lượng thuộc Công an tỉnh Vĩnh Long bắt quả tang. Tại phiên tòa, cả hai bị cáo Thuận và Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Sau khi xem xét nội dung vụ án, hội đồng xét xử tuyên phạt Thuận 18 năm tù và Cường 16 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá cho biết đang tạm giữ hàng chục đối tượng.
Để làm rõ hành vi đánh bạc tại trung tâm thương mại Vincom Plaza, tọa lạc tại phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ chiều qua, Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang kiểm tra khu vui chơi game giải trí.
Tại tầng 5 trung tâm thương mại Vincom Plaza, bắt quả tang hàng chục đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức chơi game bắn cá.
Tại hiện trường, công an tạm giữ 40 đối tượng, 8 máy game bắn cá, số tiền trên 350 triệu đồng.
Được biết, người đứng ra kinh doanh tụ điểm game này là ông Mai Chí Hán, sinh năm 1979.
Trú tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Để hoạt động, ông Hán đã thuê Huỳnh Thị Thúy Mai, sinh năm 1978, trú tại tỉnh Sóc Trăng làm quản lý và 9 nhân viên khác.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã kết luận điều tra.
đồng thời chuyển hồ sơ đến viện kiểm sát nhân dân
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố các bị can Trần Văn Thành, chú tại tỉnh Nghệ An.
Và Phạm Tuấn Đức, chú tại tỉnh Thanh Hóa, tội trộm cắp tài sản.
Liên quan đến vụ việc Quách Thanh Lam, 29 tuổi, trú tại tỉnh Cà Mau.
Cũng bị truy tố tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Từ cuối tháng 10 đến đầu tháng 11 năm ngoái, Thành và Đức cùng hai đối tượng khác chưa rõ lai lịch.
Đã thực hiện 3 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, chiếm đoạt 3 xe máy, một máy tính xách tay.
Bốn điện thoại di động các loại trị giá gần 75 triệu đồng.
Tài sản trộm được, Thành đưa Lam mang đi tiêu thụ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai lần lượt bắt các bị can nói trên.
Được biết, Trần Văn Thành có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, Phạm Tuấn Đức có một tiền án về tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy và Quách Thanh Lam đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay.